Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ, chính sách đối với cán bộ công an hy sinh. Có nhiều hình thức động viên, chia sẻ để thân nhân các gia đình và toàn lực lượng công an nhân dân sớm vượt qua mất mát lớn lao này. Thay mặt Đảng, Nhà nước để thực hiện chính sách với gia đình người có công, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương thăm về chúc sức khỏe bác, thắp hương cho liệt sĩ, rồi cũng để có những cái giải pháp để ổn định cái cuộc sống của gia đình. Trước mắt là thấy ở đây thì thôi, nhà cửa thế này cũng sẽ phải tính toán cái thời điểm nó thích hợp cho liệt sĩ cũng gọi là yên ổn. Thì mình sẽ tính thôi. Đây là sẽ có anh Quy rồi chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ những công việc mà trước đây nếu.
Thì phải gánh vác, thì bây giờ anh em đồng đội đây là sẽ có trách nhiệm thôi. Nhân dịp đến thăm hỏi động viên thân nhân các gia đình liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao hỗ trợ số tiền 500 triệu đồng để xây nhà tình nghĩa cho mỗi thân nhân liệt sĩ, hai gia đình, Thiếu tá Hoàng Trung và Thiếu tá Trần Quốc Thắng.
Trao số tiền tiết kiệm trị giá 500 triệu đồng cho mỗi thân nhân các liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân và Hà Tuấn Anh.
Trao 50 triệu đồng cho các gia đình liệt sĩ được trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Đoàn cũng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các cán bộ chiến sĩ công an hai xã Ea Katu và Ea Tiêu.
Dịp này, Quỹ Thiện Tâm của tập đoàn Vingroup cũng đã hỗ trợ thân nhân mỗi gia đình cán bộ, chiến sĩ công an xã hy sinh số tiền 500 triệu đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư.
Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương đơn vị đã chủ động từ sớm triển khai nhiệm vụ công tác năm, đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
6 tháng đầu năm, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, đề ra nhiều giải pháp trọng tâm để đẩy nhanh tiến độ, chất lượng, hiệu quả công việc.
Hoàn thành các nhiệm vụ trọng tâm, đột xuất, trong đó một số nhiệm vụ vượt tiến độ.
Nhất trí với phương hướng nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh đơn vị cần tập trung phát huy ưu điểm, kinh nghiệm và khắc phục triệt để những vấn đề còn tồn tại.
Trước mắt tập trung chỉ đạo tham mưu Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tổ chức đảng, người đứng đầu, cán bộ chủ chốt, tiếp tục chỉ đạo cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp tăng cường công tác nắm tình hình, đẩy mạnh phối hợp với các đơn vị trong và ngoài lực lượng, chú trọng xây dựng Đảng bộ cơ quan trong sạch, vững mạnh.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng các cấp trong Công an Nhân dân liêm khiết, công minh, chính trực, bản lĩnh, tinh thông nghiệp vụ.
Tiếp tục đoàn kết, duy trì tính dân chủ và linh hoạt, sáng tạo trong công việc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân luôn bám sát chủ trương, định hướng tuyên truyền của Đảng, Nhà nước.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và thực tiễn công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chủ động tham mưu lãnh đạo bộ, chỉ đạo, định hướng kịp thời, hiệu quả trong công tác thông tin tuyên truyền và xây dựng các đề án, dự án.
Trong đó, thực hiện tốt công tác báo chí, xuất bản, điện ảnh, kịp thời đưa tin, tuyên truyền các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội lớn của đất nước, của ngành, các hoạt động đối nội, đối ngoại của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và hoạt động chỉ đạo, điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ về đảm bảo an ninh trật tự, xây.
Dựng lực lượng công an nhân dân, tuyên truyền nhanh chóng, kịp thời, chính xác, đậm nét về hình ảnh người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, kịp thời định hướng dư luận xã hội, chú trọng đấu tranh phản bác quan điểm sai trái, thù địch, góp phần tăng cường sự đồng thuận, ủng hộ của các ngành, các cấp và nhân dân.

Trong chương trình công tác 6 tháng cuối năm 2023 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đơn vị cần tiếp tục nghiên cứu, tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng công tác, làm tốt chức năng tham mưu là cơ quan ngôn luận và xuất bản của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác thông tin, tuyên truyền về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện tốt kết luận chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023, tích cực đổi mới, linh hoạt sáng tạo trong tác nghiệp báo chí chuyên môn, áp dụng công nghệ hiện đại để nâng cao chất lượng sản phẩm, tăng cường công tác quản lý báo chí. Đặc biệt, Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần.

Trao bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn Liên minh sáng tạo và giải trí thuộc Hiệp hội Điện ảnh Hoa Kỳ.
Dự buổi làm việc có đại diện các đơn vị chức năng của Bộ Công an, bà Karin Temple, Phó Chủ tịch điều hành và luật sư trưởng toàn cầu của Liên minh Sáng tạo và Giải trí thuộc Hiệp hội Điện ảnh Hoa Kỳ.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ tin tưởng đây là cơ hội để hai bên có những trao đổi cởi mở, thực chất, hiệu quả về tình hình bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ trên không gian mạng cũng như những giải pháp hợp tác giữa hai bên thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị chức năng kiên quyết đấu tranh với các hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Bộ Công an đã phát hiện, đấu tranh với nhiều đối tượng quản trị, điều hành các trang mạng đăng tải nội dung vi phạm bản quyền, cung cấp nội dung số có dấu hiệu xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định Việt Nam hiện có hành lang pháp lý đủ mạnh để có thể xử lý các hành vi vi phạm sở hữu trí tuệ.
Để tăng cường hơn nữa công tác phòng ngừa, đấu tranh với các vi phạm quyền sở hữu trí tuệ nói chung trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các công ty, doanh nghiệp Hoa Kỳ cung cấp các thông tin mà hai bên cùng quan tâm, tăng cường hợp tác, phối hợp dựa trên quy định của luật pháp quốc tế, thông lệ quốc tế và pháp luật của hai nước, thúc đẩy hợp tác chia sẻ kinh nghiệm, ứng dụng công nghệ thông tin, phục vụ công tác quản lý và thực thi pháp luật về bảo vệ bản quyền sở hữu trí tuệ trên không gian mạng.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác nắm tình hình, chủ động nhận diện, dự báo từ sớm từ xa về tình hình vi phạm, tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, đồng thời chọn những vấn đề nổi cộm để đấu tranh có trọng tâm trọng điểm theo từng chuyên đề, lĩnh vực.

Trong hoạt động đăng kiểm, đào tạo và sát hạch lái xe. Việc xử lý tội phạm ngày càng nghiêm minh theo đúng phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong 6 tháng đầu năm đã khởi tố 4.204 bị can, riêng án tham nhũng đã khởi tố 1.150 bị can. Quá trình điều tra đã làm rõ bản chất vụ việc, bóc gỡ cả tổ chức đường dây.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị lực lượng cảnh sát kinh tế phải tập trung quán triệt, triển khai hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Các chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an kết luận tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của Bộ.
Trên cơ sở đó, lực lượng cảnh sát kinh tế các cấp cần làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, tổ chức sắp xếp đội ngũ lãnh đạo chỉ huy, cán bộ hợp lý, quan tâm đào tạo đội ngũ cán bộ về năng lực nghiệp vụ, kiến thức pháp luật và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Thứ trưởng cũng yêu cầu đẩy mạnh các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, khắc phục ngay những hạn chế còn tồn tại, chủ động phát hiện, kiến nghị xây dựng và hoàn thiện thể chế quản lý theo hướng đồng bộ, chặt chẽ.
Nhất là một trong số lĩnh vực trọng điểm như đất đai, tài chính, thuế, đầu tư công, giao thông, thương mại điện tử, đồng thời đảm bảo tiến độ các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo các cấp theo dõi chỉ đạo.
như tin đã đưa từ ngày hai mươi năm đến ngày hai mươi tám tháng sáu thủ tướng chính phủ phạm văn nguyên
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam đã thăm chính thức Trung Quốc và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tháp tùng và tham gia các hoạt động của Thủ tướng.
Tại thủ đô Bắc Kinh, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc, đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc, hội kiến với Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc Thạch Hảo Dũng.
Và tham dự hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng. Và sau đây là tổng hợp của Chí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Tại buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao, các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, phối hợp đấu tranh chống các loại tội phạm, tăng cường công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về xuất nhập cảnh.
Các phương thức, thủ đoạn, dấu hiệu nhận biết hoạt động phạm tội, yêu cầu công dân nước mình khi nhập cảnh nước bên kia phải tuân thủ các quy định của pháp luật nước sở tại nói chung.
Các quy định về xuất nhập cảnh nói riêng, tăng cường tuần tra biên giới hai nước, siết chặt công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Tập trung các hướng, địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tăng cường phối hợp tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn về lĩnh vực quản lý di dân và xuất nhập cảnh giữa hai nước.
Trong chương trình làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam Thượng tướng Lương Tam Quang và đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ.
Đã chủ trì lễ ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc. Tại hội đàm với đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc, lãnh đạo hai bộ đã thống nhất sớm thúc đẩy thực hiện một số nội dung.
Như báo cáo cấp có thẩm quyền cho phép hai bộ chính thức thiết lập quan hệ hợp tác để triển khai trên các lĩnh vực mà hai bộ có chung chức năng.
Nhiệm vụ, thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp. Hai bên nghiên cứu xây dựng ký kết văn bản hợp tác, tạo khuôn khổ pháp lý để triển khai hợp tác trên các lĩnh vực chung.
Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm, hỗ trợ tối đa, bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Hai bên đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc để thực hiện việc chuyển giao các phạm nhân có nguyện vọng về nước chấp hành án trên tinh thần nhân đạo.
Hai bên đẩy mạnh triển khai hỗ trợ đào tạo tập huấn cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam và xây dựng pháp luật hai nước.
Phát biểu tại hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh là một nước thành viên ASEAN, với vai trò và trách nhiệm của mình, Việt Nam luôn tích cực tham gia các khuôn khổ hợp tác, diễn đàn khu vực về vấn đề quản lý dòng di cư.
Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao cơ chế hợp tác mở rộng của DGICM ASEAN với các nước đối tác, đối thoại để cùng nhau thảo luận, trao đổi kinh nghiệm, quan điểm về quản lý di cư, góp phần quan trọng thúc đẩy di cư hợp pháp, nâng cao hiệu quả quản lý biên giới, đấu tranh phòng chống tội phạm buôn người và đưa người di cư trái phép của các nước thành viên ASEAN cũng như của toàn khu vực.
Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay, sau khi kết thúc môn thi cuối cùng, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại đây, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trả lời nhiều nội dung xoay quanh kỳ thi, đặc biệt là những vi phạm của thí sinh và tiết lộ thời gian công bố đáp án chính thức đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Mở đầu buổi họp báo, nhiều phóng viên đặt câu hỏi liên quan đến công tác ra đề thi năm nay.
Nhiều ý kiến cho rằng có sự trùng lặp trong khâu ra đề thi.
Khi mà phần ngữ liệu trong câu làm văn 5 điểm trùng khớp với một đề thi thử của Liên trường Trung học phổ thông tỉnh Nghệ An tổ chức hôm 15, 16 tháng 5. Lý giải nội dung này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Đối với môn văn thì trước tiên chúng tôi cũng phải xin trả lời ngay là phần ngữ liệu thì trùng. Tuy nhiên lệnh hỏi thì hoàn toàn khác nhau. Và điều này là bình thường đối với cái phần là phần làm văn. Bởi vì trong cả chương trình chúng ta thì có tổng cộng là 17 tác phẩm nằm trong chương trình.
Trong đó là có 15, chỉ sử dụng được khoảng 15 tác phẩm, bởi vì hai cái tác phẩm là không thuộc cái phần giao của chương trình trung học và chương trình giáo dục thường xuyên.
Và như vậy thì bắt buộc là đối với chương trình hiện hành 2006 là chúng ta không thể nào ra khác được.
Liên quan đến hai thí sinh dùng điện thoại gửi.
Đề thi toán, văn ra ngoài, đại diện Bộ Công an tại buổi họp báo cũng cho biết hai thí sinh dùng điện thoại gửi đề thi toán văn ra ngoài có thể bị xử lý hình sự hoặc phạt hành chính, tuy nhiên sẽ tính toán đến yếu tố nhân văn.

đại diện bộ công an tại buổi họp báo cũng cho biết hai thí sinh dùng điện thoại gửi đề thi toán đến yếu tố nhân văn
đại diện bộ công an tại buổi họp báo cũng cho biết hai thí sinh dùng điện thoại gửi đề thi toán văn ra ngoài có thể bị xử lý hình sự hoặc phạt hành chính tuy nhiên sẽ tính toán đến yếu tố nhân văn
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an phối hợp cùng Công an tỉnh Lào Cai, Công an huyện Bảo Yên, cấp ủy chính quyền địa phương vừa tổ chức tặng 120 suất quà cho hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Xuân Thượng, huyện Bảo Yên.
Tại buổi trao quà, đoàn công tác đã thăm hỏi và chia sẻ những khó khăn của các hộ gia đình trong xã, đồng thời trao tặng 120 suất quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại 11 thôn bản thuộc xã Xuân Thượng, huyện Bảo Yên, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng.
Gồm 1 triệu đồng tiền mặt và một số nhu yếu phẩm thiết yếu cho gia đình.
Ngoài ra, cụm thi đua cũng đã tặng thêm suất quà cho cấp ủy chính quyền xã Xuân Thượng, đội công tác 121 Công an tỉnh Lào Cai và Công an xã Xuân Thượng với tổng giá trị các suất quà gần 300 triệu đồng.
Số quà trên do lực lượng cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong cụm thi đua số 1 Bộ Công.